Các lực lượng tham gia tại mỗi trạm gồm công an, quân đội, thanh tra giao thông, y tế và chính quyền địa phương.
Các trạm có nhiệm vụ kiểm soát việc chấp hành các quy định của Thủ tướng Chính phủ và ngành y tế về phòng chống dịch COVID-19.
Kiểm tra, kiểm dịch y tế đối với người và phương tiện từ tỉnh, thành phố khác lưu thông vào Khánh Hòa.
Hướng dẫn tuyên truyền biện pháp bảo vệ cá nhân phòng chống dịch đối với người di chuyển vào tỉnh Khánh Hòa.
Theo đúng hướng dẫn và quy định của ngành y tế.
Xử lý đối với các hành vi vi phạm về phòng chống dịch COVID-19. Thưa quý vị, tính đến ngày 7 tháng 4, các phòng nghiệp vụ và công an các huyện của tỉnh Sơn La đã thành lập 43 chốt trạm kiểm soát phòng chống dịch trên các tuyến với 105.
Đối tượng nghiện rượu đã có hai tiền án về tội cố ý gây thương tích và chống người thi hành công vụ.
Sau khi bị bắt giữ, 9 giờ sáng cùng ngày, kết quả kiểm tra nồng độ cồn trong hơi thở của Hưng là 0,535 mg trên một lít khí thở.
Nguyễn Văn Quýnh và Thái Xuân Hưng đều đã bị khởi tố về hành vi chống người thi hành công vụ.
Đây là bài học cảnh tỉnh cho các đối tượng coi thường pháp luật, có hành vi ngoan cố, chống đối.
Gây ảnh hưởng tình hình an ninh trật tự và công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Nhiều cá nhân và các nhà hảo tâm đã tổ chức nhiều chương trình hỗ trợ người dân phát thực phẩm miễn phí.
Những hành động này phần nào đã giúp người dân, đặc biệt là người lao động có thu nhập thấp, vơi bớt đi phần nào những khó khăn.
Điểm tặng thực phẩm miễn phí, xin lấy đủ thứ bạn cần và nhường cho những người khác.
Những điểm trao quà hỗ trợ người dân như thế này được tổ chức tại một số tuyến phố trên địa bàn thủ đô Hà Nội.
Túi quà gồm.
Cân gạo, chục gói mì tôm đủ giúp cho những người lao động tự do có điều kiện kinh tế khó khăn đỡ phần nào lo lắng bữa ăn hàng ngày.
Đặc biệt trong bối cảnh hiện nay, khi nhiều doanh nghiệp tạm dừng hoạt động, các hàng quán đóng cửa gần hết.
Tiền làm được thì chúng tôi để trang trải gia đình hết rồi. Còn tiền này, bây giờ những ngày như này là chúng tôi không đi làm được là chúng tôi rất mắc kẹt tiền nhà trọ, tiền điện, tiền nước.
Bên nhà thiện nguyện là nói là giúp đỡ hộ chúng tôi thì chúng tôi rất là cảm ơn.
Thì cháu bảo thôi bà đừng đi nhặt nữa.
Bà về đi xuống mà kiếm được cân gạo về mà nấu cơm.
Tuy nó không được to đâu, thế nhưng mà nó cũng đỡ được vài ngày cũng ấm lòng.
Đây chỉ là một trong số các chương trình hỗ trợ người dân bị ảnh hưởng.
Đã có rất nhiều chương trình vì cộng đồng được thực hiện, như chương trình Cảm ơn bạn đã ở nhà vì cộng đồng.
Mang thực phẩm đến với người dân không thể ra ngoài, hay mỗi ngày một quả trứng hỗ trợ người vô gia cư bán vé số.
Những hành động đẹp này đều xuất phát từ tinh thần vì cộng đồng.
Giúp người dân bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh phần nào vơi bớt khó khăn.

Thông qua chương trình tặng quà này thì muốn mang lại niềm vui, năng lượng tích cực đến mọi người.
Và lan tỏa thông điệp ở nhà vẫn vui của Bộ Y tế, đồng thời nâng cao ý thức trách nhiệm vì cộng đồng và xã hội của mọi người.
Lá lành đùm lá rách, nhường cơm xẻ áo là một trong những truyền thống tốt đẹp của dân tộc ta.
Trong những ngày cả nước cùng chung tay.
Phòng chống dịch bệnh COVID-19, truyền thống tốt đẹp ấy lại càng được thể hiện rõ nét và lan tỏa.
Những phần quà hỗ trợ tuy nhỏ nhưng phần nào khiến người dân và xã hội có thêm lòng tin vào những điều tốt đẹp.
Sẽ không có ai bị bỏ lại phía sau trong cuộc chiến chống dịch bệnh COVID-19.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ hai cán bộ chiến sĩ công an quận Sơn Trà.
Hy sinh trong lúc làm nhiệm vụ, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Sơn Trà đã khởi tố bắt tạm giam 7 đối tượng.
Để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ và gây dối trật tự công cộng.
Nhóm 7 đối tượng bị khởi tố gồm Nguyễn Đăng An, Nguyễn Văn Giang, Nguyễn Văn Cường, Lê Ngọc Cường, Nguyễn Đình Hoàn.
Nguyễn Văn Vinh cùng chú phường Hòa Phát, quận Cẩm Lệ và Phạm Hồng Thái, chú xã Hòa Châu, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Trước đó tối ngày 2 tháng 4, nhóm này đã rủ nhau tụ tập lạng lách đánh võng, cướp giật tài sản trên đoạn đường Lê Đức Thọ thuộc phường Thọ Quang.
Khi cố gắng truy đuổi và ngăn chặn hành vi của nhóm đối tượng đến khu vực cầu Mân Quang.
Thì hai chiến sĩ công an quận Sơn Trà bất ngờ gặp tai nạn và hy sinh.
Mâu thuẫn cá nhân dùng dao chém người trọng thương, Trần Phước Đạt trú tại phường 5 thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Vừa bị công an thành phố Đà Lạt tạm giữ để điều tra.
Trước đó vào khoảng 6 giờ 45 phút cùng ngày, tại chợ Đà Lạt, đường Nguyễn Thị Minh Khai, phường 1.
Do có xích mích từ trước nên Trần Phước Đạt đã dùng một dao dài 32 cm chém nhiều nhát.
Khiến anh Trần Văn Phát quê tại Quảng Bình đang tạm trú tại phường 1 thành phố Đà Lạt trọng thương.
Ngay lúc đó người dân đã kịp thời đưa nạn nhân đi cấp cứu.
Bước đầu xác định anh Phát bị đa chấn thương, trong đó có vết thương gần đứt lìa một ngón bàn tay phải.
Hiện đang tiếp tục điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lâm Đồng.
Cũng trong sáng ngày hôm nay, các đội nghiệp vụ công an thành phố Đà Lạt đã dẫn giải Trần Phước Đạt dựng lại hiện trường vụ việc.
Trưa ngày hôm nay, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Tập trung lực lượng phối hợp với các lực lượng chức năng khống chế vụ cháy xảy ra tại địa bàn thị xã Phú Mỹ.
Khoảng 6 giờ sáng ngày hôm nay, nhân viên bảo vệ công ty cổ phần Thành Trí đóng tại khu công nghiệp Phú Mỹ 1.
Phát hiện khói lan ra từ khu vực kho chứa hạt điều rộng khoảng 10.000 m hai.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã huy động nhiều xe chữa cháy cùng hơn 100 cán bộ chiến sĩ đến phối hợp với lực lượng phòng cháy chữa cháy tại chỗ để dập lửa.
Đến 11 giờ trưa nay, lực lượng chữa cháy đã khống chế không để cháy lan sang các kho hàng lân cận.
Đồng thời tiếp tục phun nước để dập tắt đám cháy. Tại tỉnh Tiền Giang, nhằm chia sẻ khó khăn với người dân trên.
Để hỗ trợ người dân trên địa bàn xã Long Khánh, thị xã Cai Lậy rút ngắn thời gian và giảm chi phí vận chuyển nước tới cây trong mùa khô hạn mặn, Ban chỉ huy phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cùng một số cán bộ chiến sĩ đơn vị.
Đã đến xã Long Khánh sử dụng các phương tiện như máy bơm, xe bơm hút nước từ điểm tập kết.
Lên xe vận chuyển nước tưới tiêu cho vườn cây ăn trái của người dân trên địa bàn xã.
Hoạt động vận chuyển nước ngọt dùng trong sinh hoạt còn được chi đoàn phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh tổ chức nhiều đợt trước đó trên địa bàn Gò Công Đông.
Tiếp đó tại Trung tâm Hoạt động Thanh thiếu niên thành phố Mỹ Tho, Đoàn Thanh niên Công an tỉnh.
Phối hợp chi đoàn công an thành phố Mỹ Tho và thành đoàn thành phố Mỹ Tho tổ chức trao 220 phần quà.
Hỗ trợ người bán vé số, hộ gia đình neo đơn gặp khó khăn trên địa bàn thành phố Mỹ Tho.
Mỗi phần quà gồm có gạo và mì ăn liền. Cách ly với em. Tổng kinh phí quà tặng trị giá gần 20 triệu đồng.
Do đoàn thanh niên công an tỉnh vận động các nhà hảo tâm đóng góp.
Thông tin chúng tôi mới cập nhật, theo bản tin lúc 18 giờ của Ban chỉ đạo quốc gia đã ghi nhận.
Thêm 4 ca mắc mới dịch COVID-19, trong đó có 2 người có tiếp xúc gần với bệnh nhân số 200.
Nâng tổng số ca mắc lên 255 ca.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị đến trường quay phía Nam cập nhật các tin tức trong nhịp sống 24.
Kim Thảo xin chào quý vị và các bạn đến với bản tin nhịp sống 24 trên.
Các tỉnh Đông Nam Bộ và thành phố Hồ Chí Minh có cơn mưa lớn đầu mùa và tại phường Tân Phước Khánh, Bình Dương.
Con kênh dài hơn 1 km bất ngờ xuất hiện bọt trắng cao hơn 1 mét khiến cho người dân lo lắng.
Sau trận mưa lớn vào khoảng 22 giờ ngày 8 tháng 4, con kênh dài hơn 1 km tại phường Tân Phước Khánh.
Thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương bất ngờ có bọt cao hơn 1 mét, đổ ra con đập lớn phục vụ nước tưới tiêu.
Và sinh hoạt cho người dân trên địa bàn.
Theo người dân, từ trước đến nay chưa từng có hiện tượng này.
Tuy nhiên, chỉ sau cơn mưa lại có hiện tượng trên, khiến cho nhiều người nghi ngờ đã có công ty lợi dụng trời mưa lớn.
Nên lén xả thải ra môi trường.
Sáng nay ngày 9 tháng 4, lực lượng Chi cục Bảo vệ môi trường thuộc Sở Tài nguyên đã xuống lấy mẫu nước để đi kiểm tra xử lý.
Trước đó, hiện tượng bọt trắng tương tự cũng đã xảy ra tại một số con kênh trên địa bàn Thành phố Hồ Chí Minh.
Nguyên nhân được xác định là do áp lực nước tăng đột ngột sinh ra bọt khí, chủ yếu là ở những con kênh ô nhiễm.
Theo Đài khí tượng thủy văn khu vực Nam Bộ, từ ngày 12 đến ngày 14 tháng 4, các tỉnh thành phía Nam sẽ có mưa rào và dông rải rác.
Có nơi mưa to. Trong cơn dông, đề phòng có lốc, sét và gió giật.
Liên quan đến vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra tại khu đất 43 hecta.
Do Tổng công ty Bình Dương quản lý.
Đến thời điểm hiện tại thì cơ quan điều tra công an tỉnh Bình Dương xác định là việc chuyển nhượng đất trái quy định đã gây thất thoát hơn 126 tỷ đồng.
Tại buổi họp báo do tỉnh ủy Bình Dương tổ chức diễn ra vào sáng nay ngày 9 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương cho biết.
Ngày 1 tháng 11 năm 2019, đơn vị tiếp nhận thụ lý xác minh tin báo về tội phạm đối với việc quản lý sử dụng khu đất có diện tích 43 hectare.
Và 145 hectare tại phường Hòa Phú, thành phố Thủ Dầu Một.
Có nguồn gốc do Tổng công ty Bình Dương quản lý.
Qua điều tra xác minh, ngày 16 tháng 12 năm 2019, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương ra quyết định khởi tố vụ án hình sự số 2 về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
theo điều 219 Bộ luật Hình sự năm 2015 để tiến hành điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương xác định khu đất có diện tích 43 hecta tại phường Hòa Phú, thành phố Thủ Dầu Một là tài sản của nhà nước.
Có nguồn gốc do Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương giao cho Tổng công ty sản xuất xuất nhập khẩu tỉnh Bình Dương để thực hiện dự án khu đô thị thương mại dịch vụ Tân Phú.
Trong quá trình quản lý sử dụng, năm 2016, công ty xuất nhập khẩu tỉnh Bình Dương đã chuyển nhượng khu đất này cho công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư xây dựng Tân Phú với giá là 250 tỷ.
Việc chuyển nhượng 43 hecta đất do Tổng công ty xuất nhập khẩu Bình Dương thực hiện không đúng quy định về thẩm định giá, đấu giá tài sản đã gây thất thoát nhà nước là 126 tỷ 806 triệu đồng. Còn giá trị thực tế để xác định thiệt hại thì sẽ cơ quan cảnh sát điều tra sẽ trưng cầu hội đồng định giá để có kết quả cụ thể.
Hành vi sai phạm nêu trên do các cá nhân gồm ông Nguyễn Văn Minh, Chủ tịch Hội đồng thành viên, ông Trần Nguyên Vũ, thành viên Hội đồng thành viên và ông Quỳnh Thanh Hải, nguyên là thành viên Hội đồng thành viên.
Thực hiện đã đủ yếu tố cấu thành tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Tại buổi họp báo, nhiều cơ quan báo chí đặt câu hỏi về thẩm quyền, trách nhiệm của tỉnh ủy Bình Dương.
Tránh mua phải hàng giả, hàng kém chất lượng.
Tính đến ngày hôm nay, cả nước đã trải qua 9 ngày cách ly xã hội.
Và tại thành phố Hồ Chí Minh, lực lượng chức năng thường xuyên kiểm tra, giám sát ý thức.
Phòng chống dịch của người dân, đặc biệt là tại các chợ truyền thống.
Nơi cung cấp thực phẩm nhu yếu phẩm hàng ngày cho người dân.
Và ghi nhận tại chợ Hòa Bình, quận 5, thành phố Hồ Chí Minh.

Các cái vấn đề mà đeo khẩu trang là những người mà vô chợ mà không đeo khẩu trang hoặc là những người bán hàng mà không đeo khẩu trang.
Đều không bán hàng hoặc là nhắc người ta.
Mặc dù cái tình hình kinh doanh nó có khá là chậm, khá là ế ẩm.
Nhưng mà chúng tôi rất là chấp hành, bảo vệ an toàn cộng đồng xã hội.
Yêu cầu của Thủ tướng cũng như là cái thông báo của Ủy ban nhân phố.
Nhưng mà cái việc người dân chấp hành thì nói chung được khoảng được 90%.
Thì qua đây, qua tháng vừa rồi thì công an phường cũng đã xử phạt trên 10 trường hợp.
Thì cái người dân ta đi chợ.
Cưu mang khẩu trang.
Thì qua đó người ta cũng vui vẻ chấp hành.
Thì hiện nay thì đa số là mang khẩu trang hết.
Liên quan đến công tác phòng chống.
Công an phường cũng liên tục là tuần tra kiểm tra nhắc nhở.
Các cơ sở như nhà thuốc, các cơ sở lương thực.
Và cũng làm việc với ban quản lý chợ Hòa Bình.
Đảm bảo là bình ổn giá thì không có trường hợp tăng giá.
Thì cũng có trường hợp thì mới.
Thì cũng người dân cũng sợ lo ngại.
Thì cũng đi mua tích trữ.
Nhưng mà qua tuyên truyền vận động cũng như phát lên.
Thì hiện nay thì cái số lượng này không có.
Thì đảm bảo được an ninh trật tự tại địa phương.
Cùng với công tác kiểm tra phòng chống dịch tại chợ truyền thống.
Công an tp hcm cũng yêu cầu công an các địa phương tập trung bám địa bàn.
Đảm bảo an ninh trật tự trong thời gian cao điểm thực hiện cách ly xã hội.
Tổ chức phân công cán bộ trực đơn vị phù hợp với quân số và tình hình thực tế.
Để không xảy ra trộm cắp, tạo sơ hở cho tội phạm hoạt động.
Chúng tôi cũng đi kiểm tra thì chúng tôi cũng nhắc nhở.
Coi như các địa phương là tăng cường công tác kiểm tra cũng như là tăng cường những công tác tuyên truyền cho người dân.
Trong phòng chống các cái tệ nạn cũng như là các cái vấn đề về trộm cắp tài sản trong khu dân cư.
Cũng như là len lỏi trong các địa bàn chợ.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm yêu cầu các quận quyện sở ngành chấp hành nghiêm việc cách ly xã hội.
Thực hiện nghiêm việc ngăn ngừa lây nhiễm.
Giám sát việc tuân thủ quy định phòng chống dịch.
Lực lượng chức năng tại tp hcm sẽ tiếp tục tăng cường rà soát.
Quản lý người dân tại địa phương trong thực hiện phòng chống dịch và giữ vững an ninh trật tự.